Sau thanh long, chôm chôm, vải, nhãn và vú sữa, cuối năm nay trái xoài của Việt Nam sẽ được nhập khẩu vào Mỹ.
Dưới dạng các lô hàng thương mại và phải kèm theo chứng nhận an toàn vệ sinh thực phẩm của Cục Bảo vệ Thực vật Việt Nam.
Sau khi được kiểm tra nghiêm ngặt theo quy định của hệ thống kiểm soát.
Bao gồm các quy định về vườn trồng và xử lý chiếu xạ.
Sản phẩm xoài tươi sẽ là loại trái cây thứ sáu được nhập khẩu sang Mỹ dưới dạng các lô hàng thương mại.
Và phải kèm theo chứng nhận an toàn vệ sinh thực phẩm của Cục Bảo vệ Thực phẩm Việt Nam.
Dự kiến, hàng năm Việt Nam sẽ xuất khẩu sang Mỹ khoảng 3 tấn xoài.
Tương đương khoảng 1% lượng nhập khẩu xoài tươi của quốc gia này và ngang bằng với sản lượng nội địa của Mỹ.
Việc Mỹ chuẩn bị mở cửa thị trường cho trái vú sữa và xoài của Việt Nam là một tin vui.
Trong bối cảnh người nông dân Việt Nam còn gặp nhiều khó khăn trong việc tìm đầu ra cho nông sản.